Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với hai nhân viên của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Trị, CDC Quảng Trị.
Để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Theo đó, hai bị can là Lê Quang Việt sinh năm 1980 và Đỗ Đình Phi sinh năm 1982.
Đều trú phường 5 thành phố Đông Hà.
Cả hai là nhân viên khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh thăm dò chức năng thuộc CDC Quảng Trị.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021.
Lợi dụng việc được giao quản lý sử dụng các bộ xét nghiệm PCR COVID-19 do công ty cổ phần công nghệ Việt Á sản xuất.
Hai đối tượng trên đã lấy các bộ xét nghiệm covid mười chín với tổng giá trị gần 1 tỷ đồng bán lại cho công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Để thu lợi bất chính. Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.